Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã triệt phá một đường dây mua bán tảng trữ vũ khí công cụ hỗ trợ do Đinh Văn Thực sinh năm 1992.
Trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang cầm đầu.
Đây là số linh kiện mà Đinh Văn Thực đặt mua thông qua một người phụ nữ tên Trâm, người Việt Nam ở Trung Quốc.
Với số linh kiện này có thể lắp ráp được hơn 21 khẩu súng.
Đây là khẩu súng săn PCP, tầm bắn 150 m, có tính sát thương cao, thậm chí có thể gây chết người.
Khẩu súng này cũng giống với khẩu súng mà đối tượng Vũ Quốc Long, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Ngắm bắn Tô Thắng Lợi, một đại ca giang hồ đất cảng hôm 14 tháng 6 vừa qua.
khiến nạn nhân bị thương ở vùng mặt và nhập viện bốn trăm linh tám cấp cứu
Cấp cứu. Tính sát thương của khẩu súng này rất lớn nếu để trôi nổi trên thị trường và bán rộng rãi ở trên thị trường.
Thì sẽ xảy ra tình trạng là các đối tượng có thể sử dụng loại súng này để uy hiếp hoặc là thanh toán lẫn nhau.
Đối tượng có thể dễ dàng là tháo lắp các phụ kiện của khẩu súng.
Và kèm theo đạn, sau đó đến cái địa điểm gây án trong vòng 3 đến 5 phút đối tượng có thể lắp lại.
khẩu súng này rất lớn nếu để trôi nổi trên thị trường và bán rộng rãi trên thị trường

Mỗi khẩu súng bán cho khách hàng có giá từ 7 đến 15 triệu đồng.
Từ tháng 1 đến đầu tháng 6 năm 2020, các đối tượng bán trên 100 khẩu súng, phụ kiện súng, hàng nghìn viên đạn trì và thu được số tiền trên 1 tỷ đồng.
Phương thức chuyển hàng qua hai hình thức: chuyển hàng qua nhà xe và chuyển phát nhanh.
Các đối tượng thực hiện hành vi thỏa thuận và mua bán là đều diễn ra ở trên mạng internet.
Trên mạng internet thì để thu thập được các cái tài liệu chứng cứ dữ liệu điện tử.
Để chứng minh là đối tượng đang có súng và các công cụ hỗ trợ.
Và sẽ thực hiện cái việc bán cho người có nhu cầu là rất khó khăn.
Đòi hỏi công tác điều tra, công tác thu thập tài liệu điều tra khám phá là phải luôn kịp thời và luôn chủ động.
Hiện phòng hướng dẫn điều tra tội phạm công nghệ cao có yếu tố nước ngoài, Cục Cảnh sát Hình sự.
Đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang củng cố tài liệu xử lý đối tượng Đinh Văn Thực.
Và mở rộng điều tra truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cho biết đã kết thúc điều tra vụ án Lê Văn Cường, 27 tuổi.
Trú tại huyện Phù Cát về tội giết người và chuyển hồ sơ đề nghị viện kiểm sát cung cấp truy tố về tội danh trên.
Lê Văn Cường từng vay của Phan Duy Hưng, 26 tuổi, trú cùng địa phương, 20 triệu đồng.
Lãi suất thỏa thuận là 5.400.000 đồng một tháng.
Thời gian đầu Cường trả lãi sòng phẳng nhưng sau đó thì mất khả năng chi trả.
Đến tháng 1 năm 2020, Hưng buộc Cường phải viết giấy nợ nhập cả tiền gốc và lãi thành 38 triệu 600 ngàn đồng.
Khoảng 19 h ngày 23 tháng 2, sau khi nhậu xong, Hưng rủ thêm bốn người bạn, trong đó có Huỳnh Văn Vũ, 35 tuổi, ở cùng địa phương.
Đến nhà Cường để đòi rứt điểm. Cường không có tiền trả nên bị Hưng và những người đi cùng đánh đập.
Anh trai Cường can ngăn cũng bị tấn công tới tấp.
Tức giận vì cho rằng bị ép đến đường cùng, Lê Văn Cường đã cầm dao đâm loạn xạ trúng nhiều người.
Trong đó Huỳnh Văn Vũ bị thương nặng, tử vong tại chỗ.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Ngô Bé Năm 11 năm 9 tháng tù về tội giết người, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Đặng Quốc Việt và Huỳnh Phương Hiếu mỗi người lãnh 8 năm tù về tội giết người.
Ba bị cáo cùng chú tại xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào tối ngày 5 tháng 4 năm 2019.
Sau khi nhậu về, bé Năm nghe mẹ và chị gái nói chuyện bị bà Cô Thị Hồng ở huyện Châu Thành.
Nói xấu nên Năm đã đến nhà tìm bà Hồng để nói chuyện nhưng không thấy ai. Năm.
Đã đập phá kính cửa nhà rồi rủ thêm Việt và Hiếu mang theo hai cây dao tự chế quay lại nhà bà Hồng.
Gặp anh Lâm Văn Út và chị Lâm Thị Bé Na, con của bà Hồng.
Năm đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu Út, còn Việt và Hiếu cũng xông vào đánh.
Anh Út lấy dao ra đánh trả làm Việt và Hiếu trọng thương.
Do bị rớt dao nên Út đã chạy và bỏ trốn.
Thấy chị Lâm Thị Bé Na, chị của Út đang đứng khóc.
Liền đánh vào đầu người này gây thương tích 2.
Chưa chịu dừng lại ở đó, bé Năm còn đập phá đồ đạc trong nhà và xe máy của nạn nhân gây hư hỏng nặng.
Sau khi gây án, Năm đến công an đầu thú.
Còn Út được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng mang thương tật 42.
Ngoài án phạt tù, ba bị cáo bé Năm, Việt và Hiếu.
Liên đới bồi thường cho gia đình nạn nhân với số tiền là trên 40 triệu đồng.
Vào sáng ngày 26 tháng 6 tại Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm vụ án cố ý gây thương tích.
Dẫn đến chết người đối với bị cáo Đào Việt Cường, 41 tuổi, do có kháng cáo của bị cáo.
Theo có trạng truy tố của cấp sơ thẩm ngày hai tháng 5 năm 2018.
Ông Nguyễn Văn Hào là hàng xóm của Đào Việt Cường.
Có việc đi qua nhà của Cường.
Lúc này Cường đang ở trong nhà nghe thấy tiếng chó sủa.
Đi ra thấy ông Hào đang đi ở khu vực ngoài tường rào nhà mình.
Vốn tính côn đồ, Cường gây sự, dùng tay phải đấm vào phòng bụng ông Hải.
Và nạn nhân bị thương tích được người nhà đưa vào bệnh viện cứu chữa.
Đến 21 giờ cùng ngày thì tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Xử phạt bị cáo Đào Việt Cường 9 năm tù giam.
Vì tội cối gây thương tích dẫn đến chết người.
Tại phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận thấy bị cáo không bị oan.
Tòa án sơ thẩm đã đánh giá đúng tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Đào Việt Cường.
Giữ nguyên bản án hình sự sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Xử phạt bị cáo Đào Việt Cường 9 năm tù giam.
Tại Bình Phước, ba đối tượng hai nam và một nữ.
Đã gây ra hàng loạt các vụ trộm xe mô tô trên địa bàn hai huyện Bù Đăng và Bù Gia Mập.
Vừa bị công an huyện Bù Đăng bắt giữ.
Xe mô tô trộm cắp được, chúng đều đưa ra khu vực biên giới huyện Bù Đốp để bán sang Campuchia.
Ghi nhận sau của phóng viên antv.
Ba đối tượng bị công an huyện Bù Đăng bắt giữ gồm Đinh Quang Đại, 32 tuổi.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng.
Chỗ ở ở xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp.
Đại đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Văn Phúc còn gọi là Lùn, 36 tuổi, chú xã Phước Thiện.
Phúc đã có hai tiền án về các tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và tội trộm cắp tài sản.
Và Nguyễn Thị Phương, 27 tuổi, em gái của Phúc, cùng chú xã Phước Thiện.
Đại và Phúc quen biết nhau trong thời gian cả hai cùng thi hành án phạt tù.
Tại trại giam Đắc Plau tại tỉnh Đắk Nông.
Cũng như là cái hướng mà đối tượng vào, đối tượng ra.
Thì trên cơ sở đó chúng tôi nhận định được đây là cái nhóm chuyên nghiệp.
Mà chắc chắn ở trong này.
Có sự tham gia của người địa phương.
Hoặc là những người địa phương mà đã từng ở đây rồi nhưng mà đi nơi khác.
Sau một thời gian bí mật theo dõi.
Công an huyện Bù Đăng đã xác định được các đối tượng trong ổ nhóm.
Và tổ chức triệt phá thành công.
Bắt giữ các đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp chuyên nghiệp này.
Trong 7 vụ trộm cắp xe mô tô, có 4 vụ thực hiện tại địa bàn huyện Bù Đăng.
Và 3 vụ tại địa bàn huyện Bù Gia Mập.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đăng đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Gia Mập.
Và công an huyện Bù Đốp xác minh điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời truy xét tìm ra đối tượng đã tiêu thụ số xe mô tô.
Do nhóm Đại, Phúc và Phương trộm được mang ra biên giới tiêu thụ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
đối với đối tượng lê đức thọ sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Khánh, xã Yên Lâm, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên đuôi lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.